Xin kính chào quý vị và các bạn.
Tại Bắc Bộ chỉ chịu tác động của khối không khí lạnh suy yếu.
Nên cho đêm nay chỉ có mưa vài nơi.
Với nền nhiệt độ thấp nhất là từ 16 đến 19 độ.
Sang ngày mai, khu vực chịu tác động của gió đông đến đông nam.
Thổi hơi ẩm từ biển vào đất liền.
Nên lúc sáng sớm sẽ có mưa rải rác.
Với nhiệt độ cao nhất ngày mai là 21 hai mươi bốn độ.
Khu vực Tây Bắc là từ 24 đến 27 độ, có nơi cao hơn.
Đối với các tỉnh miền Trung, thời tiết tại khu vực.
Thanh Hóa cho đến Nghệ An cũng có mưa rải rác.
Với nhiệt độ ngày đêm là 18 đến 25 độ, trời rét về đêm và sáng.
Dọc các tỉnh từ Hà Tĩnh đến khu vực Bình Định phổ biến ít mưa.
Cùng nhiệt độ giao động ở mức là 22 đến 28 độ.
Còn khu vực Phú Yên đến Ninh Thuận, Bình Thuận.
Ít mưa, ban ngày trời có nắng, nhiệt độ là 24 đến 31 độ.
Xa ở phía Nam, cả Tây Nguyên và Nam Bộ.
Thời tiết hầu như là không biến động, phổ biến ít mưa, ngày trời nắng.
Với nhiệt độ cao nhất trong ngày tại Tây Nguyên là 26 hai mươi 29 độ.
Tại Nam Bộ là từ 30 đến 33 độ, có nơi trên mức 33 độ.
Đến với Biển Đông, tại khu vực quần đảo Hoàng Sa không mưa.
Tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông bắc cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, biển động.
Nhiệt độ từ 23 đến 28 độ.
Còn tại khu vực quần đảo Trường Sa có mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy, tầm nhìn xa trên 10 km.
Giảm xuống ở mức là 4 đến 10 km trong mưa.
Gió đông bắc cấp 5, riêng vùng biển phía tây cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, biển động.
Từ 24 đến 30 độ.
Khu vực thủ đô Hà Nội, nhiều mây, có mưa và mưa nhỏ, gió nhẹ, đêm và sáng trời rét.
Nhiệt độ từ 17 đến 24 độ.